Văn phòng Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Simacai, tỉnh Lào Cai cho biết.
Mưa lớn đột ngột xảy ra trên địa bàn huyện đã làm ngập úng hoàn toàn trường trung học cơ sở xã Simacai.
Do bị ngập úng đột ngột không kịp di chuyển nên đã làm hư hỏng gần 100 xe máy của các thầy cô giáo.
Đang tham gia tập huấn nghiệp vụ tại trường, rất may là vào dịp hè nên không có học sinh trong trường.
Ở thời điểm xảy ra mưa lớn, có trên 200 cán bộ giáo viên đang tập huấn nghiệp vụ.
Phải đợi nước rút mới có thể ra về.
Bên cạnh đó, mưa lớn cũng gây sạt lở ta luy dương ở một số tuyến đường giao và quốc lộ 4D.
Đoạn qua xã Sán Trải gây ách tắc cục bộ.
Ngay sau khi trận mưa xảy ra, chính quyền huyện Simacai đã nhanh chóng có mặt.
Cùng người dân tham gia khắc phục hậu quả, khơi thông các tuyến đường.